Vào khoảng hơn 3 giờ sáng ngày 29 tháng 6, đám cháy rừng tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi được khống chế đã bùng phát trở lại.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Hà Tĩnh và huyện Nghi Xuân đang nỗ lực dập lửa.
Khống chế không để đám cháy lan rộng thêm.
Do đám cháy mỗi lúc diễn biến phức tạp, tiến gần sát khu dân cư.
Nên chính quyền huyện Nghi Xuân đã lên phương án và tổ chức di rời hàng trăm hộ dân vùng ảnh hưởng.
Trong khu vực bị ảnh hưởng có 3 cửa hàng xăng dầu cũng đang được lên phương án bảo vệ di rời khẩn cấp.
Theo ghi nhận của phóng viên, đến thời điểm này, khoảng 50 hectare rừng bị cháy và chưa có thiệt hại về người.
Theo đại diện Chi cục Kiểm lâm Hà Tĩnh thì điều kiện thời tiết khắc nghiệt, nắng nóng như hiện tại.
Thì đây là tình trạng bất khả kháng.
Do các cây thông cũ, cây gỗ mục vẫn còn âm ỉ, gió Lào thổi mạnh nên đám cháy bùng phát trở lại.
Và đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp.